Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đang tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh nặng, đối tượng chính sách, gia đình thương binh liệt sĩ.
Tại tỉnh Phú Yên, lãnh đạo tỉnh đã trích ngân sách hơn 7,5 tỷ đồng tặng gần 18.190 xuất quà cho các đối tượng chính sách, người có công với cách mạng.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh Phú Yên tặng mỗi suất quà trị giá từ 200 đến 500 nghìn đồng, các địa phương trong tỉnh tặng mỗi suất từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng tặng gần 16.480 suất quà, mỗi suất trị giá từ 200 đến 400 nghìn đồng cho các mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh nặng, đối tượng chính sách, gia đình thương binh, liệt sĩ với tổng số tiền hơn 3 tỷ 300 triệu đồng.
Ngày 26 tháng 7, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa tưởng niệm tại nhà lưu niệm Bác Hồ, tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã thăm hỏi và tặng 5 suất quà cho người có công tại Trung tâm Điều dưỡng Tâm thần kinh tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, tỉnh Hưng Yên đã tặng quà cho hơn 35.000 gia đình liệt sĩ, đối tượng chính sách, mỗi túi quà trị giá 500.000 đồng.
Riêng 22 gia đình người có công tiêu biểu được tặng quà, mỗi túi quà trị giá 1 triệu đồng.
Nhằm tri ân và tưởng nhớ công lao to lớn của đội ngũ văn nghệ sĩ trên chiến trường miền Trung Tây Nguyên trong cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng phối hợp với Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức triển lãm Ký họa kháng chiến phiên bản.
Triển lãm diễn ra từ ngày 24 tháng 7 đến hết ngày 10 tháng 8 năm 2018.
Tại Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng. Hơn 40 phiên bản tranh ký họa kháng chiến đã phản ánh đầy đủ, chân thực những cung bậc cảm xúc.
Khắc họa những năm tháng chiến tranh gian khổ, thiếu thốn của chiến sĩ và nhân dân ta.
Qua đó giúp người dân hiểu hơn về người nghệ sĩ trong chiến trường đã tranh thủ từng phút từng giây để kịp ghi lại từng sự kiện, khoảnh khắc bom rơi đạn nổ.